Số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày hôm nay là 10.126 ca.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi đến nay là 198.614 ca.
Theo Bộ Y tế, tính từ 18 h ngày hôm qua đến 18 h ngày hôm nay.
Việt Nam ghi nhận thêm 12.920 ca mắc mới, trong đó có 12.901 ca ghi nhận trong nước.
Nhiều nhất là tại thành phố Hồ Chí Minh có đến 5.383 ca, tiếp đến là Bình Dương với 4.187 ca.
Còn theo Sở Y tế Hà Nội thì ngày hôm nay trên địa bàn thành phố đã ghi nhận 59 ca mắc mới.
Trong đó có 37 ca tại cộng đồng.
Về vaccine phòng dịch, ngày hôm nay Công ty Cổ phần Vaccine Việt Nam VNVC cho biết.
Hãng AstraZeneca vừa chuyển thêm hai lô vaccine COVID-19 về thành phố Hồ Chí Minh với tổng số hơn 1,4 triệu liều.
Đây là lần bàn giao thứ 10 và 11 của AstraZeneca cho VNVC với số lượng vaccine lớn nhất kể từ tháng 2 cho đến nay.
Như vậy, tính đến sáng nay, tổng số vaccine COVID-19 về Việt Nam từ nhiều nguồn khác nhau.
Là hơn 26 triệu liều, riêng vaccine AstraZeneca có hơn 16 triệu, Moderna có hơn 5 triệu.
Pfizer có hơn 2,8 triệu, vaccine Sinopharm có 2,5 triệu và 12.000 liều vaccine Sputnik V.
Đến nay, Bộ Y tế đã phân bổ 25 đợt vaccine COVID-19 về các địa phương, đơn vị, bộ ngành.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Công an thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương vừa ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với đối tượng liên quan đến việc làm giả giấy xét nghiệm covid mười chín.
Hòng qua mắt lực lượng chức năng làm nhiệm vụ tại các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Cụ thể, vào khoảng 3 giờ chiều ngày hôm qua, lực lượng chức năng làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch.
Ở phường Phả Lại, thành phố Chí Linh, phát hiện lái xe Đỗ Anh Tuấn sử dụng phiếu trả lời kết quả xét nghiệm.
Sars cov hai của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hải Dương nghi là giả để đi qua chốt.
Tuấn khai nhận đã nhờ Trần Hoài Nam làm các giấy xét nghiệm giả này để bản thân.
Và những người trong gia đình sử dụng mỗi lần qua chốt.
Công an tp Chí Linh đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nam.
Đồng thời tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc theo quy định của pháp luật.
Mở rộng điều tra vụ án vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới do Nguyễn Thị Kim Hạnh.
Tức Mười Tường, trùm buôn lậu tại tỉnh An Giang cầm đầu.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt tạm giam và khám xét nhà đối với Trần Thị Thảo Trang.
Chủ tiệm vàng Thảo Kim Thành tại tp hcm về tội vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Sau khi Trần Thị Thảo Trang bị bắt, hai đối tượng là Nguyễn Hồng Cam trú tại tỉnh Sóc Trăng.
Và Trương Văn Báo chú tại tỉnh Ninh Bình là đàn em của Trang cũng đã ra đầu thú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Phớt lờ lệnh cấm tổ chức các hoạt động tập trung đông người để phòng chống dịch COVID-19.
Chủ quán karaoke ở huyện Thiệu Hóa đã bị công an tỉnh.
Thanh Hóa bắt quả tang.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày 25 tháng 8, Nguyễn Đình Lộc vẫn đồng ý cho bốn đối tượng đến quán của mình hát karaoke.
Tại đây, Ngô Thiện Nghĩa đã vay của Lộc hơn 26 triệu đồng để trả nợ.
Khi thanh toán tiền để về, Lộc đã tính tổng cả số tiền Nghĩa vay và tiền hát là hơn 35 triệu đồng.
Do Nghĩa không có tiền trả, Nguyễn Đình Lộc đã bắt giữ cả bốn người nói trên ở lại quán.
Khi nào gia đình mang tiền đến trả mới cho về.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã bắt quả tang Lộc về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Tiến hành xét nghiệm ma túy đối với các đối tượng liên quan.
Cơ quan công an phát hiện ba đối tượng dương tính với các chất ma túy.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh tối nay.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự cập nhật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về nghiên cứu.
Thăm dò khai thác tài nguyên xảy ra tại công ty cổ phần Yên Phước.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương và các đơn vị có liên quan.
theo quyết định khởi tố vụ án hình sự vào ngày 25 tháng 8 năm 2021.
Của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Căn cứ kết quả điều tra và tài liệu thu thập được, xác định Châu Thị Mỹ Linh.
Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Yên Phước đã câu kết bàn bạc với Bùi Hữu Thanh.
Bùi Hữu Giang là người điều hành công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương tổ chức thực hiện.
Khai thác, mua bán hàng triệu tấn than trái phép tại mỏ than Minh Tiến.
Xã Minh Tiến và xã Nam Mao, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên, thu lợi bất hợp pháp hàng trăm tỷ đồng.
Ngày 25 tháng 8 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với 12 đối tượng về tội vi phạm quy định.
Về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên theo điều 227 Bộ luật hình sự năm 2015.
Sửa đổi bổ sung năm 2017 gồm.
Châu Thị Mỹ Linh, sinh ngày 3 tháng 6 năm 1970, nghề nghiệp giám đốc công ty cổ phần Yên Phước.
Nơi ở hiện nay, phường Tân Thới Nhất, quận 12, tp Hcm.
Bùi Hữu Giang, sinh ngày 21 tháng 9 năm 1989, nghề nghiệp lao động tự do.
Nơi ở hiện nay, phường Mạo Khê, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh và phường Cầu Diễn, quận Nam Từ Liêm,
3. Bùi Hữu Thanh, sinh ngày 21 tháng 9 năm 1989, nghề nghiệp lao động tự do.
Nơi ở hiện nay, phường Mạo Khê, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh. 4.
Hà Anh Tuấn, sinh ngày 21 tháng 4 năm 1982, nghề nghiệp nguyên giám đốc công ty Đông Bắc Hải Dương.
Nơi ở hiện nay, phường Vĩnh Tuy, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội. 5.
Bùi Mạnh Cường, sinh ngày mười tháng 2 năm 1984, nghề nghiệp, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương.
Nơi ở hiện nay, phường Mạo Khê, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh. 6.
Ngô Đăng Hải, sinh ngày 13 tháng 7 năm 1972, nghề nghiệp Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương.
Nơi cư trú, phường Kim Sơn, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Ngụy Quang Thuyên, sinh ngày 4 tháng 5 năm 1968, nghề nghiệp nhân viên công ty cổ phần Yên Phước.
Nơi cư trú, thị trấn Hùng Sơn, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên và khu mỏ công ty cổ phần Yên Phước, xã Phú Cường.
Doãn Thị Định, sinh ngày 5 tháng 12 năm 1987, nghề nghiệp nhân viên kế toán công ty cổ phần Yên Phước, nơi cư trú xã Yên Lãng, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên. 9.
Bùi Hữu Thương, sinh ngày 25 tháng 11 năm 1984, nghề nghiệp quản lý bãi than tại mỏ đá núi Voi của công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương.
Nơi ở hiện nay, bãi than thuộc mỏ đá núi Voi.
Phường Chùa Hang, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên của công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương. 10. Bùi Hữu Khoa, sinh ngày 7 tháng 2 năm 1983, nghề nghiệp quản lý khai thác than của công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương, nơi ở hiện nay, xã Phú Cường, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên. 11.
Đỗ Thị Luyến, sinh ngày 5 tháng 2 năm 1996, nghề nghiệp nhân viên công ty cổ phần Yên Phước, nơi ở hiện nay xã Phú Cường, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên. 12.
Nguyễn Tuấn Anh, sinh ngày hai tháng 3 năm 1989, nghề nghiệp kinh doanh vận tải, nơi cư trú, phường Đồng Quang, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên đúng quy định pháp luật.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, quá trình điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã phối hợp với Tổng cục Quản lý thị trường tiến hành kiểm tra các kho bãi chứa than không rõ nguồn gốc của các doanh nghiệp kinh doanh than trên địa bàn thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương để xử lý theo quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để, mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp, toàn Đảng, toàn dân đang dồn sức để phòng chống dịch bệnh, thì những hành vi chống đối và coi thường pháp luật của các đối tượng chống người thi hành công vụ, nhiệm vụ kiểm soát dịch bệnh cần phải xử lý nghiêm để tạo tính răn đe.
Liên tiếp trong những ngày qua, tòa án các cấp đã đưa ra xét xử các bị cáo vi phạm các quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19. Đây là những hồi chuông cảnh báo và là bài học đắt giá cho những ai còn thiếu ý thức trong việc chấp hành các quy định của pháp luật.
Sáng nay ngày 27 tháng 8, Tòa án Nhân dân quận Đống Đa, Hà Nội đã mở phiên xét xử đối với bị cáo Đỗ Thu Hà, sinh năm 1977, trú tại quận Tây Hồ, về tội chống người thi hành công vụ xảy ra trên địa bàn quận vào ngày 9 tháng 7 vừa qua.
Theo cáo buộc, từ cuối tháng 4 năm 2021, Ubnd tp Hà Nội yêu cầu tạm dừng hoạt động các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke để phòng chống dịch, nhưng bị cáo Đỗ Thu Hà vẫn chỉ đạo nhân viên đón khách hoạt động chui.
Tại quán karaoke Linh Dương tại 82 Phạm Ngọc Thạch, phường Trung Tự, quận Đống Đa, Hà Nội. Với hành vi này, bị cáo Đỗ Thu Hà đã bị Tòa án Nhân dân quận Đống Đa, thành phố Hà Nội tuyên phạt 12 tháng tù giam về hành vi chống người thi hành công vụ.
Tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và các đại biểu tham dự vì đã có những đóng góp quan trọng trong xây dựng hai dự án. Cũng trong chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp đồng chí Nguyễn Huy Tăng, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Campuchia.
Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng đồng chí Nguyễn Huy Tăng được đồng chí Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc bổ nhiệm cương vị Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam tại Vương quốc Campuchia.
Chặt chẽ với đồng chí đại sứ và Bộ Ngoại giao để nắm tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội và các chủ trương chính sách của Campuchia để kịp thời tham mưu đề xuất với lãnh đạo Đảng, Nhà nước có các chủ trương xử lý, giải quyết phù hợp, bảo vệ lợi ích an ninh quốc gia của Việt Nam.
Đại sứ Nguyễn Huy Tăng chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, nhất trí với những đề nghị của đồng chí Bộ trưởng, khẳng định trên cương vị công tác mới sẽ nêu cao tinh thần trách nhiệm, hoàn thành tốt nhiệm vụ mà Đảng và Nhà nước giao phó.
Hôm nay, Bộ Công an tổ chức.
Hội nghị trực tuyến triển khai kế hoạch công bố quyết định đặc xá năm 2021 và tổ chức bàn giao tiếp nhận người đặc xá về nơi cư trú.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo đặc xá Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Phát biểu kết luận hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu các đơn vị nghiên cứu áp dụng thống nhất chỉ đạo của Bộ Công an về tổ chức đặc xá.
Các trại giam phối hợp với các bệnh viện và cơ quan y tế địa phương đề nghị hỗ trợ xét nghiệm COVID-19 cho người được đặc xá, đảm bảo cho tất cả những người được đặc xá đều được xét nghiệm trước khi ra khỏi trại.
Trường hợp y tế địa phương quá tải thì báo cáo Cục Y tế tổ chức cho bệnh viện trong Công an Nhân dân tổ chức xét nghiệm.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh, mục tiêu cao nhất của đợt đặc xá lần này là tổ chức cho phạm nhân về đến nhà an toàn, đảm bảo tính nhân văn, khoan hồng của Đảng, Nhà nước và đảm bảo phòng chống dịch.
Các cơ sở giam giữ tổ chức lễ công bố đặc xá gọn nhẹ, trang trọng.
Nơi có lãnh đạo Đảng, Nhà nước dự thì có kế hoạch riêng, còn lại giao cho giám thị các trại và thủ trưởng cơ quan thi hành án hình sự quyết định việc tổ chức nhưng đảm bảo chống dịch.
Từng đơn vị cụ thể phải tổ chức đặc xá theo đúng công điện của Thủ tướng Chính phủ và kế hoạch của Bộ Công an, yêu cầu Cục Cảnh sát quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng phải nắm kỹ tình hình các đơn vị giam giữ.
Nếu khó khăn, báo cáo lãnh đạo bộ chỉ đạo giải quyết, bảo đảm an toàn cho người được đặc xá và không để COVID-19 lây lan vào cơ sở giam giữ.
Quá trình thực hiện phù hợp với quy định về phòng chống dịch của từng địa phương.
Công an các đơn vị địa phương nơi tiếp nhận người được đặc xá trở về nơi cư trú, cấp lại giấy tờ tùy thân, đặc biệt là hộ khẩu, căn cước công dân, thực hiện nghiêm Nghị định 49 về tái hòa nhập cộng đồng, tạo điều kiện cho họ có công ăn việc làm, không để họ tái phạm tội.
Hưởng ứng lời kêu gọi toàn dân đoàn kết phòng chống.
Dịch COVID-19 của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, phong trào thi đua đặc biệt cả nước đoàn kết, chung sức đồng lòng thi đua phòng chống và chiến thắng đại dịch COVID-19 do Thủ tướng Chính phủ phát động và phong trào thi đua đặc biệt lực lượng công an nhân dân lá chắn phòng chống dịch COVID-19, thanh bảo kiếm đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội do Bộ Công an phát động.
Hôm nay tại Hà Nội, Cục Đối ngoại Bộ Công an tổ chức lễ phát động phong trào thi đua đặc biệt, Cục Đối ngoại phát huy truyền thống, đoàn kết, chung sức, đồng lòng thi đua phòng chống và chiến thắng đại dịch COVID-19.
Để cụ thể hóa phong trào thi đua, mỗi cán bộ chiến sĩ trong Cục Đối ngoại luôn thực hiện nghiêm túc mọi yêu cầu quy định về phòng chống dịch tại trụ sở làm việc và địa phương nơi cư trú.
Tuyệt đối không được chủ quan, lơ là, mất cảnh giác, không để dịch bệnh lây lan trong đơn vị, nâng cao tinh thần trách nhiệm, tinh thần vượt khó, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chuyên môn, kế hoạch công tác đề ra.
Các đơn vị trực thuộc chủ động xây dựng phương án, kịch bản tổ chức cho cán bộ chiến sĩ đảm bảo quân số làm việc, ứng phó với tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, sẵn sàng lực lượng chi viện, hỗ trợ các đơn vị địa phương trong công tác phòng chống dịch COVID-19 khi có yêu cầu.
Chủ động nghiên cứu tham mưu lãnh đạo Bộ Công an, tăng cường mối quan hệ hợp tác với các nước đối tác, đẩy mạnh hoạt động ngoại giao vaccine theo chủ trương của Chính phủ và của Bộ Công an, thông qua hoạt động hợp tác quốc tế, tranh thủ nguồn viện trợ vaccine phòng COVID-19, máy thở và các thiết bị y tế thiết yếu phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh.
Những ngày qua, mạng xã hội lan truyền rất nhiều hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an nhân dân.
Đó là những hình ảnh trong khi thực hiện các nhiệm vụ chống dịch, giúp dân. Giữa bộn bề khó khăn của dịch bệnh, các anh không chỉ làm tròn trách nhiệm giữ vững an ninh trật tự mà còn hóa thân thành những shipper đặc biệt.
Ngày hôm nay, chúng tôi muốn chia sẻ câu chuyện về Trung úy công an sẵn sàng vượt hàng chục cây số, đều đặn 2 ngày một lần, mang sữa đến cho cháu bé chưa tròn 7 tháng tuổi trong thời gian Đà Nẵng thực hiện giãn cách toàn xã hội.
Luôn có mặt giúp đỡ khi dân cần từ những việc nhỏ nhất, hình ảnh người chiến sĩ công an vì.
Mà trở nên gần gũi, thân thương hơn bao giờ hết. Cứ hai lần một ngày, sau mỗi ca trực chốt, Trung úy Trần Thanh Quang lại tất bật với nhiệm vụ đặc biệt. Đó là trở thành shipper giao sữa.
Đều đặn vào lúc 5 giờ chiều, Trung úy Quang có mặt tại nhà chị Nguyễn Thị Ngọc Châu để nhận.
Trong lúc thành phố áp dụng ai ở đâu thì ở đó, việc ra đường là bất khả thi.
Chị Châu đã kết nối qua fanpage.
Tuổi trẻ công an thành phố Đà Nẵng và nhận được sự giúp đỡ của chiến sĩ cảnh sát khu vực.
Mấy tháng dịch này là bác sĩ này, công an này, những phía tuyến đầu là mấy tháng họ không có về nhà.
Rồi việc đi lại cũng khó khăn vì do quy định không được đi lung tung.
Nên lúc mà nhắn tin là cũng chỉ là nhắn tin thuộc dạng cầu may thôi chứ còn không có nghĩ là giúp, khi được giúp.
Thiệt tình mình rất là quý, rất là cảm ơn, rất là cảm ơn các anh đã giúp. Sau khi nghe.
Nghe cái thông tin đó thì.
Thấy là cái hoàn cảnh đó là quá là khó khăn bởi vì là đứa nhỏ mới chỉ có 7 tháng thôi.
Nên có phần cái sữa mẹ là không uống được sữa bột thì nên là chỉ có thể uống được sữa mẹ thôi.
Mà mẹ bé là cũng không có sữa nữa.
Nên là cái vấn đề này thì nó ảnh hưởng rất lớn đến cái sự.
Cho nên là ảnh hưởng đến sức khỏe của bé.
Nên là trong cái thời buổi giãn cách này thì gần như là chỉ có lực lượng tuyến đầu.
Trong đó có lực lượng công an là được phép ra đường.
Nên vì vậy thì cũng như là cái trách nhiệm của công an của mình thì.
Mình giúp đỡ cho nhân dân thì đây là trong cái thời điểm này thì mình càng thể hiện rõ hơn cái vai trò và trách nhiệm của công an đối với người dân.
Sau khi nhận sữa từ phường Xuân Hà, quận Thanh Khê.
Trung úy Quang nhanh chóng giao đến cho mẹ bé tại phường Khuê Trung, quận Cẩm Lệ.
Suốt 7 tháng qua, gia đình bé phải chạy vạy xin sữa khắp nơi.
Thành phố có lệnh cấm, không xin được sữa.
Nhiều hôm bé phải uống nước gạo thay sữa.
Từ phần sữa này, nhiều gia đình khác chung cảnh ngộ.
Cũng được chia sẻ phần nào.
Ngày là ba bịch là đủ.
Nhưng mà trong xóm có con bé nó mới sinh về là sinh đôi luôn.
Nhưng mà cũng có sữa.
Bây giờ em về là phải chia.
Chia cho nó hai bịch.
Thiếu thì cũng phải cố gắng. Dạ.
Nói chung là cảm ơn mấy chú công an nhiều.
Tạm trở thành shipper giao sữa, đưa sản phụ đi sinh.
Đi chợ hộ cho người dân, thậm chí cảnh sát khu vực còn làm hộ sinh.
Những câu chuyện này.
Chỉ là một trong số ít những việc làm mà lực lượng công an cơ sở.
Đã và đang nỗ lực ngày đêm giúp đỡ nhân dân.
Một trách nhiệm được thực hiện bằng cả trái tim người lính từ những việc nhỏ nhặt nhất.
Hình ảnh người chiến sĩ công an vì thế trở nên gần gũi, thân thương hơn bao giờ hết.